Sáng nay ngày 20 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 44.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Trong điều kiện dịch bệnh diễn biến phức tạp, các cơ quan của Quốc hội.
Các bộ ngành của chính phủ đã nỗ lực tiếp tục phối hợp chặt chẽ và chủ động điều chỉnh linh hoạt.
Cách thức làm việc phù hợp.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao tinh thần khẩn trương của Chính phủ.
Trong việc tiếp thu các ý kiến tại phiên họp bất thường của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa qua.
Và đã kịp thời ban hành nghị quyết, nhanh chóng chỉ đạo triển khai gói an sinh xã hội.
Đến người dân đang gặp khó khăn do dịch covid mười chín.
Theo chương trình phiên họp, từ ngày 20 đến ngày 28 tháng 4 năm 2020.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiến hành xem xét cho ý kiến về 6 dự án luật.
Ngoài ra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2021 của Quốc hội, cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Việc chuẩn bị kỳ họp thứ 9 của Quốc hội cùng nhiều nội dung quan trọng khác.
Ngay sau khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật đầu tư.
Theo phương thức đối tác công tư.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến là quy định về quy mô đầu tư dự án PPP.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý việc Chính phủ quy định chi tiết quy mô tổng mức đầu tư.
Tối thiểu của dự án PPP không thấp hơn 100 tỷ đồng đối với từng lĩnh vực.
Như đầu tư cơ sở hạ tầng, giáo dục đào tạo, y tế ở miền núi, vùng sâu vùng xa.
Ngoài khu vực này, các lĩnh vực đầu tư không thấp hơn 200 tỷ.
Về cơ chế chia sẻ phần tăng giảm doanh thu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị trình hai phương án để Quốc hội thảo luận.
Về lĩnh vực đầu tư dự án PPP, nhiều ý kiến cho rằng.
Cần chỉnh lý dự thảo luật theo hướng thu hẹp lĩnh vực.
Chỉ tập trung đầu tư PPP ở những lĩnh vực trọng tâm, trọng điểm.
Bên cạnh đó, cần cân nhắc việc đầu tư thủy điện.
Một số ý kiến đề nghị bổ sung thêm lĩnh vực thủy lợi vào danh mục đầu tư.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Về một số vấn đề lớn của dự án luật thanh niên sửa đổi.